Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đồng chí Thượng tướng Ami Era.
Ủy viên Bộ Chính trị, Tổng tham mưu trưởng, Thứ trưởng thứ nhất Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba.
Vui mừng trước kết quả thành công của cuộc hội đàm giữa Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba.
Với Bộ Quốc phòng Việt Nam, Thủ tướng nêu rõ, quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Cuba.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Fidel Castro gây dựng, các thế hệ lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, quân đội, nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Thủ tướng khẳng định chuyến thăm này của Tổng tham mưu trưởng đóng góp tích cực.
Vào thúc đẩy quan hệ hai nước lên một tầm cao mới.
Việt Nam luôn quan tâm tình hình, theo sát mọi bước phát triển của đất nước Cuba.
Đồng chí Miera bày tỏ vui mừng được đến thăm đất nước Việt Nam anh em tươi đẹp.
Bày tỏ ngạc nhiên về những đổi thay thành tựu nổi bật của Việt Nam.
Đồng chí cho rằng điều đó có được là nhờ sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng.
Sự chỉ đạo điều hành của chính phủ, sự nỗ lực cần cù của nhân dân Việt Nam.
Chính vì vậy, Cuba cần học hỏi kinh nghiệm phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Hiện Cuba đang gặp khó khăn do chính sách bao vây cấm vận, khó khăn về lương thực.
Do đó đồng chí mong Việt Nam chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ Cuba về giống ngô.
Chuyên gia sang giúp canh tác cây ngô.
Đồng chí mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ủng hộ đề nghị này.
Và thông qua bộ chuyên ngành của Việt Nam giúp đỡ Cuba.
Ngoài ra, Cuba mong Việt Nam hỗ trợ phát triển ngành công nghiệp, trong đó có đóng tàu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trước diễn đàn Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã nhất quán ủng hộ Cuba, lên án chính sách bao vây cấm vận chống nước này.
Việt Nam luôn đứng bên cạnh Cuba, hỗ trợ Cuba hết sức mình trong khả năng.
Về những đề nghị của phía Cuba, Thủ tướng giao lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Báo cáo cụ thể Bộ Chính trị, Chính phủ để có quyết sách.